Thiếu thông tin, thiếu các hoạt động môi giới tư vấn, những điều này đã ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ và thiết bị.
Trước thực tế đó, sàn giao dịch công nghệ và thiết bị đã được xây dựng nhằm từng bước tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Tuy nhiên, hoạt động hiện nay ở các sàn giao dịch công nghệ ở nước ta vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Sàn giao dịch công nghệ là một hình thức hoạt động của thị trường khoa học và công nghệ bên cạnh các phiên chợ công nghệ và thiết bị Techmart.
Đây là phương thức tuy mới hình thành nhưng có nhiều khởi sắc và hứa hẹn những tiềm năng to lớn.
Số lượng các giao dịch công nghệ và thiết bị đang không ngừng tăng lên.
Khi chúng ta tổ chức sàn giao dịch công nghệ thì các doanh nghiệp có thể tìm đến.
Để có thể khai thác được những cái sản phẩm nghiên cứu của các viện trường được công bố, được giới thiệu, được trưng bày ở các sàn giao dịch công nghệ.
Và ngược lại, các viện trường đến với sàn giao dịch công nghệ cũng có thể tìm thấy nhu cầu của các doanh nghiệp.
Họ đang cần công nghệ gì, thiết bị gì và xử lý những vấn đề đó như thế nào.
Mặc dù có vai trò quan trọng trong việc phát triển thị trường công nghệ.
Tuy nhiên, hoạt động của các sàn giao dịch công nghệ ở nước ta hiện đang gặp rất nhiều khó khăn.
Luật Khoa học Công nghệ 2013 và quyết định 2075 QĐ-TTg phê duyệt chương trình phát triển thị trường khoa học công nghệ đến năm hai nghìn hai mươi.
Đã đề ra định hướng thiết lập mạng lưới sàn giao dịch công nghệ trong phạm vi cả nước.
Nhưng tới nay vẫn chưa có khái niệm hoàn chỉnh về hình thức hoạt động này.
Nhiều tỉnh, thành phố thành lập sàn giao dịch công nghệ riêng.
Nhưng vẫn đơn thuần là đơn vị trung gian kết nối cung cầu.
Thực chất mới chỉ là bước phát triển cao hơn của chợ công nghệ.
Thực tế đã từng ghi nhận có trường hợp sàn giao dịch công nghệ sau một thời gian dài hoạt động.
Nhưng không có doanh nghiệp nào giao thương, cuối cùng phải giải thể.
Thứ nhất là chúng ta phải tăng cường công tác tuyên truyền để làm sao các viện trường và các doanh nghiệp.
Phải thấy rằng là việc họ tìm đến với sàn giao dịch công nghệ là một cái yêu cầu tất yếu.
Chứ không phải là đi nhập khẩu công nghệ của nước ngoài.
Thứ hai nữa là nhà nước cũng phải quan tâm đầu tư cho.
Lĩnh vực xây dựng các sàn giao dịch công nghệ.
Ngoài việc là tổ chức học tập kinh nghiệm của các nước phát triển về tổ chức cái sàn giao dịch công nghệ.
Thì nhà nước cũng phải đầu tư cơ sở vật chất ban đầu.
Đề án phát triển thị trường 1015 của Thủ tướng Chính phủ trong thời gian tới.
Sẽ tập trung vào xây dựng ba sàn giao dịch cấp quốc gia là sàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Hy vọng với những giải pháp cụ thể từ phía các cơ quan chức năng.
Sàn giao dịch công nghệ và thiết bị sẽ là nơi tạo nên những giao dịch công nghệ minh bạch.
Theo cơ chế, hành lang pháp lý rõ ràng, không chỉ tạo sự yên tâm cho các nhà đầu tư trong nước.
Mà còn thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.